Thi thể một người đàn ông nằm bên bờ suối.
Bà con trong thôn ai cũng hoang mang lo sợ.
Ai là người đã ra tay sát hại người dân bản mình?
Và nguyên nhân đến từ đâu?
Lực lượng công an đã truy tìm thủ phạm như thế nào?
Sáng ngày 10 tháng 7 năm 2000.
Người dân thôn Bản Làng, xã Vô Ngại, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Phát hiện một người nằm bất tỉnh bên khe suối Pát Nát.
Người dân đã nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Công an xã Vô Ngại đã xuống hiện trường.
Và lấy những thông tin ban đầu.
Danh tính của nạn nhân được xác định là anh Lý Văn Trung.
Sinh năm 1981, người dân sinh sống tại thôn này.
Một tổ điều tra đã xuống hiện trường để tổ chức khám nghiệm.
Vụ án xảy ra bên khe suối Pát Nát.
Trên đường lên dãy của gia đình nạn nhân.
Thời điểm xảy ra án mạng vào sáng sớm.
Mở rộng khám nghiệm hiện trường.
Lực lượng công an đã phát hiện ở sau một bụi cây gần đó.
Có vòng hương chống muỗi cháy gần hết.
Mũ bảo hiểm và chiếc xe máy của nạn nhân nằm đổ trên nền đất.
Số tiền hơn 40 triệu đồng nạn nhân mang theo không bị mất.
Ngoài ra, lực lượng công an không tìm thấy bất cứ một dấu vết gì.
Sau khi lấy dấu vết tại hiện trường.
Các vết tích trên cơ thể nạn nhân.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã nhanh chóng giám định.
Và đưa ra nhận định.
Sớm nhất để cùng cơ quan điều tra truy tìm thủ phạm gây án.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Để tập trung lực lượng, nhanh chóng khám phá.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã thành lập chuyên án.
Gấp rút tiến hành các biện pháp điều tra phá án.
Chia thành các mũi trinh sát.
Một tổ công tác tiến hành ghi lời khai của những người nhà trong gia đình nạn nhân.
Một tổ tiến hành ra soát dựng mối quan hệ, mâu thuẫn của nạn nhân.
Còn một tổ khác thì ra soát những đối tượng nổi, nghiện.
Có tiền án tiền sự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, các giả thiết của ban chuyên án cũng được triển khai song song.
Tất cả những người vắng mặt đột xuất.
Hay có biểu hiện bất thường trong khoảng 35 nóc nhà của thôn bản làng.
Chủ yếu là đồng bào người Tày.
Đều được ra soát một cách thận trọng.
Đây là xã miền núi, dân cư thưa thớt.
Hầu hết người dân ở đây đều có bản tính thật thà.
Nên cũng không gây nhiều khó khăn trong việc lấy lời khai.
Sau một thời gian theo dõi và bằng công tác nghiệp vụ.
Các trinh sát đã thu thập được một số thông tin ban đầu.
Và lúc này, nghi vấn nhất của ban chuyên án.
Là tập trung để xác minh vợ của nạn nhân là Tô Thị Xin.
Sinh năm 1984.
Vợ chồng anh Lý Văn Trung không có con.
Nên phải xin hai cháu nhỏ về nuôi.
Anh Trung là người hiền lành, chịu khó.
Hàng ngày cặm cụi với nương rẫy, sống khép kín.
Ít khi giao lưu, quan hệ với người trong bản làng.
Trước thời điểm vụ án xảy ra khoảng một tháng.
Có một hôm, gia đình Sinh xảy ra cãi vã căng thẳng.
Anh Trung trong lúc tức giận đã đập vỡ chiếc điện thoại của vợ.
Đây cũng là chi tiết mà lực lượng phá án cũng lưu tâm.
Khi xác minh các mối quan hệ của Sinh.
Trinh sát phát hiện ra người đàn bà này.
Có nhiều mối tình vụng trộm với nhiều người đàn ông cùng một lúc.
Trong lúc chồng đi làm nương.
Thị thường xuyên hẹn hò và mây mưa với những người đàn ông.
Dù đó chỉ là người mà Thị chỉ gặp vài ba lần.
Trinh sát khéo léo tiếp cận con của.
Nạn nhân, kiểm tra máy điện thoại của cháu.
Thì thấy có một cuộc điện thoại gọi đi vào số máy lạ.
Điều đáng ngờ là cuộc gọi này được thực hiện vài phút.
Sau khi anh Trung đi khỏi nhà vào lúc 5 giờ 30 sáng hôm đó.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan công an đã xác định được chủ thuê bao của số điện thoại gọi đi.
Nhưng người này lại không trực tiếp dùng số thuê bao này.
Quá trình xác minh đã tìm ra người đang dùng số máy nghi vấn là Đặng Văn Thủ.
Sinh năm 1991.
Trú tại.
Thôn Nậm Tút, xã Lục Hồn, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Nhà Thủ cách nhà Sinh vài chục km.
Một giả thiết tiếp theo mà các điều tra viên đặt ra.
Là Tô Thị Xin và Đặng Văn Thủ có mối quan hệ như thế nào?
Ai có thể biết nạn nhân sẽ vào dãy gieo mạ.
Và đi qua đoạn suối Pát Nát vào khung giờ đó để mai phục và chặn đánh.
Người dân xã Vô Ngại cho biết.
Giữa vợ chồng anh Trung từ trước đến nay.
Chưa từng xảy ra mâu thuẫn với nhau.
Bình thường hai vợ chồng anh ấy cũng tình cảm.
Đi chơi hay đi làm đều có nhau.
Trong thời gian đưa chồng đi viện.
Và làm ma chay cho chồng.
Vợ nạn nhân không có biểu hiện gì.
Khiến mọi người nghi ngờ.
Chị ấy vẫn khóc lóc khi đưa tang chồng.
Đặng Văn Thủ quen biết với Tô Thị Xin.
Trong những lần chị đi chợ huyện.
Xin đem lòng yêu say đắm Thủ.
Và Thị đã bỏ các người tình trước đây.
Để lao vào vòng tay của gã trai kém mình 7 tuổi.
Xin lấy cớ đi chợ.
để hẹn hò với Thủ.
Tối đến, chị ta cho chồng uống thuốc ngủ.
Đợi anh Trung ngủ say.
Rồi trốn vào rừng.
Để mây mưa với người tình.
Tình yêu càng nồng nhiệt.
Thì nỗi lo bị phát hiện càng lớn.
Say đắm trong mối tình vụng trộm.
Hai kẻ gian phu dâm phụ.
Đã nhiều lần bàn tính đến việc.
Giết hại anh Trung bằng nhiều cách.
Như đầu độc để được tự do.
Về ở với nhau.
Nhưng tất cả đều không thành.
Sau khi nắm được mối quan hệ của Sinh.
Các điều tra viên đã xác minh.
Trong thời gian điều tra vụ án Thủ.
Đột nhiên vắng mặt tại nơi cư trú.
Căn cứ bắt thủ đã có.
Lực lượng phá án đã huy động hàng trăm cảnh sát.
Tổ chức chốt chặn trên các tuyến giao thông.
Ra vào huyện Đông Triều.
Tiến hành lùng sục trên vùng rừng núi rộng lớn.
Vì dân báo tin.
Có kẻ khả nghi từ rừng xuống xin nước.
Để loại trừ khả năng.
Thủ trốn sang Trung Quốc.
Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh.
Cũng được huy động phối hợp kiểm soát.
Chốt chặn đường biên giới.
Cùng lúc đó, khu vực nhà xin được giám sát chặt chẽ.
Để đón lõng.
Nếu Thủ bất ngờ quay trở lại.
Đúng dự đoán, sau 2 ngày lẩn trốn.
Ở Đông Triều.
Thủ luồn rừng trở về nhà người tình.
Thì bị bắt.
Đêm ngày 9 tháng 7 năm 2000.
Thủ cắt rừng đi bộ khoảng 20 km.
Đến phục kích tại suối Pát Nát.
Chờ Trung đi làm dãy qua đó.
Để tấn công.
Sáng sớm ngày 10 tháng 7 năm 2000.
Khi anh Trung tới gần bờ suối.
Thủ rình sẵn trong bụi cây lao ra.
Dùng gậy gỗ vụt liên tiếp vào đầu.
Cho đến khi nạn nhân gục xuống.
Đặng Văn Thủ học hết lớp 9.
thì ở nhà làm ruộng.
Nhưng chủ yếu là đi lang thang.
Tháng 5 năm 2000.
Thủ quen Xin qua Zalo.
Sau một vài lần nói chuyện.
Hắn đã bị người phụ nữ dân tộc Tày.
Hơn mình 7 tuổi lôi cuốn.
Lâu dần, những câu tình cảm ướt át trên mạng.
Không thỏa mãn nỗi nhớ mong của cả hai.
Họ hẹn gặp mặt.
Và nảy sinh tình yêu.
Tình yêu vụng trộm nhanh chóng bén rễ.
Và cả hai lao vào như con thiêu thân.
Khiến Thủ lúc nào cũng nơm nớp.
Lo sợ bị chồng xin phát hiện.
Nhưng vì yêu.
và muốn sống với người tình.
Mà Thủ đã bất chấp tất cả.
Lên kế hoạch cho một âm mưu tội ác.
Thái độ của phi công Đặng Văn Thủ.
Hắn vẫn mang vẻ mặt si mê.
Khi nhắc tới người tình hơn mình 7 tuổi.
Dù đã 5 ngày trôi qua.
Kể từ khi bị bắt.
Hắn vẫn chưa dứt ra được tình yêu mù quáng.
Ánh mắt vẫn còn ngây dại.
Và nhớ nhung khi nhắc tới người tình.
Khi điều tra viên đặt câu hỏi.
Lý do vì sao lại nhẫn tâm.
Ra tay sát hại nạn nhân.
Đặng Văn Thủ trả lời gọn lỏn.
Vì em và vợ anh Trung.
Rất yêu nhau.
Nên đã nảy sinh ý định giết anh Trung.
Lúc đó em không nghĩ được gì nhiều.
Em chỉ nghĩ được ở bên chị ấy.
Và chị ấy cũng nói.
Chỉ cần được ở bên em.
Cho tới lúc này.
Thủ vẫn một mực cho rằng.
Mình giết người là vì tình yêu.
Và mong muốn ở bên người mình yêu.
Còn xin tại cơ quan điều tra.
Thì luôn tìm cách né tránh trách nhiệm trong vụ án.
Cho rằng do không được học hành.
Đến nơi đến chốn.
Tìm cách chối bỏ tội lỗi của mình.
Xin cho rằng nguyên nhân dẫn đến.
Cái chết của anh Trung là tội của Thủ.
Còn khi nhắc tới chồng.
Người phụ nữ này vẫn luôn giữ khuôn mặt lạnh lùng.
Không tỏ ra ân hận.
Hay xót thương người chồng.
Bị chết một cách oan nghiệt.
Tội ác sẽ phải trả giá.
Và bị pháp luật trừng trị.
Hai bị can Tô Thị Xin và Đặng Văn Thủ.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Tuyên án phạt tù trung thân.
Câu chuyện vợ.
Cùng người tình trẻ sát hại chồng.
Đã gây hoang mang cho bà con.
Tại thôn Bản Làng, xã Vô Ngại.
Huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Cuối cùng cũng đã được làm sáng tỏ.
Tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm.
Quyết tâm không lùi bước.
Trước những gian khó.
Của những chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ninh đã được đền đáp.
Sự bình yên đã được trả lại nơi đây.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
Trong những video tiếp theo.